Cùng cấp thiết.
Thưa quý vị và các bạn, theo đánh giá của cơ quan chức năng.
Người chưa thành niên vi phạm pháp luật đang có xu hướng diễn biến phức tạp.
Tính chất, mức độ và hành vi phạm tội không còn đơn thuần là xích mích, gây dối.
Mà có chiều hướng manh động, hung hãn, vượt quá giới hạn như đánh nhau có vũ khí.
Giết người, mua bán và sử dụng ma túy.
Trước thực trạng này, dự án luật tư pháp người chưa thành niên đang được xây dựng.
Nhằm hoàn thiện pháp luật tư pháp đủ nghiêm khắc nhưng cũng bảo đảm nhân văn.
Điều chỉnh hành vi cho nhóm đối tượng phạm tội dưới 18 tuổi, tăng cường cơ hội tái hòa nhập cộng đồng.
Theo thống kê sơ bộ, trung bình mỗi năm, cả nước có khoảng 13.000 thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Tội phạm vị thành niên không chỉ có dấu hiệu gia tăng về số lượng.
Mà mức độ, thủ đoạn phạm tội cũng diễn biến ngày càng phức tạp.
Độ tuổi phạm tội ngày càng trẻ hóa, hành vi ngày càng manh động. Nguyên nhân từ chính bản thân các em thiếu tu dưỡng rèn luyện.
Nguyên nhân từ sự là thiếu sự quan tâm chăm sóc giáo dục, trách nhiệm của gia đình, của nhà trường, rồi nguyên nhân từ các mặt trái của xã hội, từ cái mạng internet, những cái cảnh bạo lực cũng như là những cái phim ảnh đồi trụy hoặc là những cái ấn phẩm, những cái văn hóa mà nó không phù hợp với đạo đức văn hóa, thuần phong mỹ tục. Ở độ tuổi người chưa thành niên là người chưa phát triển đầy đủ về thể chất, về tinh thần.
Cho nên là cái nhận thức về xã hội, về cuộc sống còn chưa đầy đủ.
Còn chưa đủ kỹ năng sống, dễ bị kích động, dễ bị lôi kéo.
Trước đòi hỏi bức thiết từ thực tiễn, dự án luật tư pháp người chưa thành niên đang được xây dựng.
Với nhiều điểm đáng chú ý như tăng cường giáo dục, hỗ trợ, giúp đỡ người chưa thành niên phạm tội.
Tự sửa chữa lỗi lầm, xây dựng quy trình thủ tục tố tụng thân thiện.
Phù hợp với độ tuổi, tâm lý cho người chưa thành niên.
Đặc biệt là trong những vụ án về xâm hại sức khỏe, tính mạng hay buôn lậu ma túy.
Nếu mà các cháu mà phải ra tòa một môi trường không thân thiện.
Tiếp cận với phương thức thủ đoạn của các đối tượng là người lớn phạm tội.
Thì trên thực tế là tác động ngược chiều.
Việc xây dựng luật được cho là sẽ giúp khắc phục những bất cập hiện hành.
Nâng cao hiệu quả phòng chống tội phạm người chưa thành niên.
Bảo đảm các quyền cơ.
Bản của người chưa thành niên trong xử lý chuyển hướng, điều tra.
Truy tố, xét xử, thi hành án và tái hòa nhập cộng đồng.
Đồng thời, huy động nguồn nhân lực có chuyên môn về công tác xã hội.
Làm rõ vị trí của nhân viên công tác xã hội.
Cần phải có cái quy định đầy đủ chi tiết hơn để đảm bảo tính khả thi.
Vì đây cũng là vấn đề mới và là vấn đề rất quan trọng ở trong dự thảo luật này.
Nếu mà không có công tác xã hội được triển khai tốt.
Thì không phát huy được những quy định mà chúng ta đưa vào cái luật này.
Ở rất nhiều các nước ở xung quanh chúng ta.
Các nước ví dụ như là Trung Quốc hoặc là Singapore.
Rồi một số các quốc gia châu Á.
Thì cũng đã có những cái văn bản pháp luật cụ thể về người chưa thành niên.
Và ở các quốc gia châu Âu hoặc là Hoa Kỳ.
Cũng đã có những cái đạo luật rất là cụ thể rồi.
Thế còn cùng với sự phát triển của xã hội như vậy.
Cùng với những cái vấn đề về người chưa thành niên đang đặt ra.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái việc mà ban hành các cái một văn bản quy phạm luật.
Chuyên biệt về tư pháp người chưa thành niên là cần thiết.
Thưa quý vị và các bạn, độ tuổi chưa thành niên tức là độ tuổi phát triển nhanh chóng về thể chất.
Nhưng về tâm sinh lý vẫn có nhiều bất ổn, thậm chí nổi loạn.
Thiếu hụt các kỹ năng sống như kỹ năng giải quyết vấn đề, kỹ năng quản lý cảm xúc.
Do đó, công tác xử lý vi phạm của người dưới 18 tuổi.
Cần tăng cường các biện pháp điều chỉnh nhận thức, hành vi, phục hồi tại cộng đồng.
Và đặc biệt, việc phòng ngừa ngăn chặn.
Chú trọng giáo dục nhân cách, chăm lo đời sống tinh thần cho các em là việc làm cấp thiết.
Rất cần sự quan tâm đúng mức từ cả phía gia đình, nhà trường và xã hội.